Xin chào quý vị và các bạn. Ngày mai ngày mùng 7 tháng 5 là ngày đại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Cả nước sẽ hướng về tỉnh Điện Biên với nhiều hoạt động chào mừng và kỷ niệm đặc biệt.
Vào buổi sáng ngày mai, thời tiết tại tỉnh Điện Biên ít mưa với xác suất mưa vào khoảng 30.
Thời tiết khá dịu mát với nhiệt độ không quá 32 độ, thuận lợi cho lễ kỷ niệm và diễu binh diễu hành tại sân vận động tỉnh Điện Biên.
Đến chiều tối và đêm ngày mai, xác suất mưa ở trên toàn tỉnh sẽ tăng lên mức là từ 60 đến 60.
Buổi trưa trời sẽ hơi oi bức nhưng chưa đến mức nắng nóng. Chiều tối thời tiết mát mẻ và dễ chịu ở trên toàn tỉnh.
Về thời tiết ngày mai tại Bắc Bộ, do rãnh áp thấp bị nén bởi một bộ phận khối khí lạnh từ phía Bắc.
Kết hợp thêm với hội tụ gió ở trên cao đang hoạt động mạnh trở lại.
Nên thời tiết trong ngày mai sẽ nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, cục bộ sẽ có mưa to.
Tập trung về thời điểm chiều tối, đêm và sáng.
Do có mưa nên nhiệt độ sẽ không cao, trưa chiều từ 27 đến 30 độ ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Và 29 đến 33 độ ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Các tỉnh Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh ngày mai sẽ có mưa về chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Từ Quảng Bình vào đến Bình Thuận sẽ có mưa vài nơi về chiều tối và đêm, ngày nắng oi.
Có nơi nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất.
Trong khoảng 34 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai vẫn xuất hiện những cơn mưa rông ở diện giải rác.
Tập trung chủ yếu vào thời điểm chiều tối và đêm.
Có thể đi kèm trong cơn rông những hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là lốc sét cũng như là gió mạnh.
Nhiệt độ ban ngày sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Cao nhất từ 31 đến 34 độ ở Tây Nguyên và 34 đến 36 độ ở các tỉnh Nam Bộ.
Trên biển khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ, tầm nhìn xa thông thoáng.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không quá mức là 34 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, có mưa rông, cục bộ sẽ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ sẽ phổ biến từ 22 đến 29 độ.